Ngày 1 tháng 11 tại thành phố Hà Nội đã diễn ra tọa đàm cập nhật EVFTA, tiến trình hướng tới phê chuẩn và thực thi EVFTA và các vấn đề trọng tâm về thương mại và phát triển bền vững.
Tại buổi làm việc, Chủ tịch Ủy ban Thương mại Quốc tế Nghị viện châu Âu cho biết.
Nghị viện châu Âu sẽ có cuộc thảo luận về các quan điểm xoay quanh hiệp định này vào ngày 6 tháng 11 tới.
Sau đó tiến hành bỏ phiếu vào ngày 31 tháng 1 năm 2020 và hy vọng có thể phê chuẩn hiệp định vào tháng 2 năm sau.
Còn về phía Việt Nam, hiệp định dự kiến được phê chuẩn tại kỳ họp Quốc hội vào tháng 5 năm.
Chính vì vậy, Ủy ban Thương mại Quốc tế, Nghị viện châu Âu đang có chuyến công tác tới Việt Nam nhằm đánh giá sự chuẩn bị của Việt Nam với công tác phê chuẩn hiệp định.
Ông cũng nhấn mạnh, hiệp định thương mại lần này sẽ phải đem lại lợi ích cho cả người dân và người lao động ở cấp cơ sở.
Và để hiện thực hóa điều đó, cần phải bảo đảm các quyền của người lao động với những quy định của Tổ chức Lao động Quốc tế.